Dục thể thao vào mỗi buổi chiều. Đặc biệt, tại khu vực sân bóng rổ, nơi xảy ra vụ việc đau lòng nói trên, không có camera an ninh. Phía bên ngoài cổng đình có vài chiếc camera, tuy nhiên không nhìn được vào bên trong sân bóng rổ vì bị cây xanh che khuất. Sau khi xảy ra vụ việc nam sinh lớp 8 bị tấn công chấn thương sọ não, khu vực sân đình Lệ Mật cũng vắng người qua lại hơn so với thường ngày.
Ngôi nhà bị can M sinh sống cùng gia đình cũng cửa đóng then cài kín mít, trên cửa kéo loang lổ chất bẩn.
Còn khu vực bậc thềm còn sót lại một số mảnh gạch đá vỡ do vài người quá khích, phẫn nộ trước sự việc đã để lại trước đó.
Theo quan sát, thỉnh thoảng có vài tốp học sinh hoặc nhóm người đứng tụ tập ngay bên ngoài ngôi nhà đứng nói chuyện, bàn tán, sau đó di chuyển đi.
Theo cơ quan công an, vụ việc của nam sinh lớp 8 ở Long Biên xuất phát từ va chạm, mâu thuẫn trong sinh hoạt đời thường, nhưng gây hậu quả đáng tiếc không mong muốn.
Hành vi vi phạm pháp luật của M sẽ bị xử lý nghiêm minh.
Từ những chứng cứ, tài liệu thu thập trong quá trình điều tra của cơ quan công an, có thể thấy rằng anh T, bố của M, không tham gia vào quá trình hành hung hay để mặc cho con mình tấn công nạn nhân.
Trái lại, khi thấy Mở ra tay với nam sinh D, người bố này còn tới can ngăn, đưa các con về nhà rồi quay trở lại để đưa bệnh nhân đi bệnh viện.
Tuy nhiên, một trang mạng xã hội đã đăng tải chia sẻ thông tin sai bản chất vụ việc, gây ảnh hưởng đến công tác điều tra của lực lượng công an.
Ảnh hưởng đến gia đình, người thân của những người có liên quan, tác động xấu đến dư luận xã hội.
Từ đó, Công an Hà Nội đề nghị người dân phải cẩn trọng khi tiếp nhận, đăng tải, chia sẻ thông tin chưa được xác thực, tránh gây hoang mang dư luận.
Nhưng hiện tại, rất nhiều bài đăng của luật sư Thơm đã biến mất, khiến dư luận không ngừng đặt câu hỏi, đưa ra các giả thiết khác nhau.
Sáng 30 tháng 3, luật sư Nguyễn Anh Thơm cho biết, các bài đăng trên trang cá nhân Facebook của ông không bị xóa mà được ẩn đi.
Một số bài khác bị giới hạn người bình luận.
Luật sư Thơm chia sẻ, luật sư đưa ra những nhận định trên cơ sở nghiên cứu khoa học pháp lý về định tội danh với tư cách là người bảo vệ quyền lợi cho bị hại, để các cơ quan pháp luật xem xét xử lý theo luật.
Đó là nguồn tin tố giác tội phạm qua hoạt động nghề luật sư theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự và không nhằm bất cứ mục đích nào khác.
Vì vậy, một kết luận ban đầu của cơ quan công an và một nhận định ban đầu của luật sư có phần khác nhau không là vấn đề để ẩn bài hay gì khác.
Theo luật sư Thơm, nguyên nhân khiến ông ẩn bài trên mạng xã hội là vì những bài đăng trước đó được nhiều người quan tâm và bình luận, quá sức tưởng tượng của ông.
Trong đó có nhiều bình luận đồng cảm, chia sẻ rất tích cực.
Nhưng cũng có những bình luận đã mang tính chất tiêu cực, tô vẽ thêm một số tình tiết không có cơ sở vào vụ việc, ảnh hưởng không tốt đến tâm lý cộng đồng, đến quá trình làm việc của luật sư, quá trình điều tra của cơ quan công an.
Luật sư Thơm chia sẻ, sau khi trao đổi với gia đình về việc cơ quan điều tra đã ra các quy định tố tụng xử lý đối tượng, luật sư đã dừng chia sẻ những hình ảnh đau thương của cháu D.
Là người nhận hỗ trợ pháp lý miễn phí cho cháu, dõi theo từng bước đi của cháu và gia đình nhiều ngày qua.
Những gì tôi đang làm không chỉ là công việc nữa mà còn là tình cảm.
Hành trình sắp tới dù thế nào, tôi vẫn một lòng trợ giúp bảo vệ quyền lợi cho cháu theo đúng quy định và với niềm tin vào sự công minh của pháp luật.
Chúng ta hãy cùng chờ vào kết luận cuối cùng của cơ quan công an.
Cùng ngày, nữ ca sĩ Lệ Quyên đã lên tiếng bày tỏ sự nghẹn ngào về vụ việc nam sinh lớp 8 NHD bị tấn công chấn thương sọ não.
Cụ thể, nữ hoàng phòng trà đã cầu nguyện, gửi lời động viên tới nam sinh này trên trang cá nhân.
Thằng bé hơn Bo có 1 tuổi.
Con trai ơi cố lên nhé, cầu nguyện cho con hồi sinh màu nhiệm, thương con quá con ơi.
Liên quan đến tình hình sức khỏe nam sinh lớp 8 bị tấn công chấn thương sọ não.
Ngày 29 tháng 3, đại diện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Hiện bệnh nhân NHD vẫn đang điều trị hồi sức tích cực.
Em D vẫn đang hôn mê, phải hỗ trợ thở máy, thầy thuốc tiếp tục áp dụng các biện pháp hồi sức tích cực.
Chưa thể nói trước được điều gì về diễn biến sức khỏe.
Cùng ngày, khi trao đổi với bác sĩ Trực về những thay đổi của D so với thời gian điều trị tại các cơ sở y tế ở Hà Nội.
Người nhà bệnh nhân D cho biết, những ngày trước, nam sinh không có phản xạ.
Tuy nhiên hiện tại, cậu bé 14 tuổi đã có phản xạ khi được tác động.
Ví dụ, khi người nhà cấu vào chân, trẻ có dấu hiệu co chân lại, nghĩa là có phản xạ.
Còn lại, trẻ chưa có dấu hiệu gì khác biệt.
Hiện mọi chăm sóc y tế cho bệnh nhân phụ thuộc vào thầy thuốc với sự hỗ trợ của người nhà.
Nam sinh được ăn qua.
Sonde vào đường tĩnh mạch.
Sau khi xảy ra sự việc, chị NTL, mẹ của nam sinh NHD.
Ngày đêm túc trực bên giường bệnh chăm sóc con trai từ bệnh viện Đức Giang sang bệnh viện.
108 rồi đưa về bệnh viện đa khoa Phú Thọ.
Hơn 10 ngày con trai gặp nạn, chị Nở đã khóc cạn nước mắt, đôi mắt thâm quầng, cơ thể tiều tụy.
Người mẹ này vẫn mong sự việc chỉ là cơn ác mộng.
Khi tỉnh dậy, con trai chị sẽ khỏe mạnh như thường ngày.
Chị L cho biết, D càng lớn càng trưởng thành, những công việc gia đình em đều tham gia giúp mẹ. Đặc biệt, D có năng khiếu thể.
Thao đã đạt được nhiều thành tích và huy chương. Từ khi chồng chị L mất do tai nạn năm 2021.
Hai mẹ con chị nương tựa vào nhau để sống.
Công việc mưu sinh của chị L là hàng ngày đi bán hàng rong để nuôi cậu con trai ăn học ở Hà Nội.
Vậy mà chiều ngày 17 tháng 3, chị phải nhận tin sét đánh.
Nhìn con trai giờ đây nằm bất động trên giường bệnh.
Sự sống được duy trì từng ngày thông qua máy thở.
Chị L liên tục gọi: "Đê ơi, dậy đi.
Chị L mong một phép màu sẽ đến. Chia sẻ sự việc, chị L cho biết.
Từ lúc xảy ra sự việc, gia đình người tấn công cháu đê có đến thăm hỏi vài lần.
Chị Đ nghẹn ngào cho biết.
Họ đưa 70 triệu đồng và bảo chỉ lo được như thế.
Tôi nghĩ mình vất vả cũng chỉ mong con bằng bạn bằng bè, ăn học đến nơi đến chốn.
Nhưng cuộc đời sao bất công với mẹ con tôi thế?
Cầu mong cho con vượt qua được kiếp nạn này.
Thưa quý vị.
Hiện công tác điều tra liên quan đến sự việc đang được khẩn trương thực hiện.
Bên cạnh đó, dư luận cũng đang hy vọng.
Phép màu sẽ đến với nam sinh lớp 8.
Người đang phải thở máy và bơm thức ăn để duy trì sự sống.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video tiếp theo.